Thưa quý vị, cho đêm nay và ngày mai, miền Bắc tiếp tục phổ biến ít mưa và có nắng hanh.
Với mức nhiệt là 11 hai mươi hai độ, trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Cần lưu ý là như đã nhận định trước đó, từ ngày mai, do ảnh hưởng của không khí lạnh có cường độ mạnh.
Nên nhiệt độ sẽ giảm mạnh từ thời điểm trưa chiều đến đêm.
Vùng núi cao thậm chí có nơi dưới 0 độ và có khả năng xảy ra băng giá, sương muối.
Người dân cần chủ động mặc ấm để bảo vệ sức khỏe trong thời tiết giá rét như thế này.
Tại miền Trung, thời tiết trong ngày hôm nay và ngày mai chỉ có mưa vài nơi, ban ngày có nắng.
Trời ở ngưỡng rét tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với mức nhiệt là 14 hai mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì mức nhiệt đạt ở trong khoảng là 19 đến 29 độ.
Trời hơi xe lạnh ở phần phía bắc của khu vực.
Xa ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ về chiều tối cũng có thể xuất hiện.
Mưa rào và rông rải rác do nhiễu động gió đông từ biển dịch chuyển vào.
Còn ban ngày thì trời nắng với nhiệt độ ban trưa tại khu vực Tây Nguyên là 24 hai mươi bảy độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 29 đến 32 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 6 có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 27 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông.
Có khả năng xảy ra lốc xoáy, tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Riêng phía Tây cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ là từ 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội, sáng sớm có sương mù nhẹ giải rác, ngày hưởng nắng.
Từ chiều tối và đêm mai có mưa nhỏ lất phất nên nhiệt độ giảm dần.
Gió đông bắc ở mức là cấp 2, cấp 3 với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 11 đến 21 độ.